Trong thời gian gần đây, một số doanh nghiệp khi triển khai dự án tại tỉnh Bắc Kạn đã đổ đất, đá tràn lan, gây ảnh hưởng đến đất sản xuất của người dân.
Uy hiếp trực tiếp đến môi trường sống và đời sống, nhất là khi mùa mưa lũ đến.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Quốc lộ 3B đoạn qua xã Côn Minh, huyện Nari đang thi công.
Theo thiết kế sẽ có khoảng 700.000 mét khối đất đá được đào đắp.
Tỉnh Bắc Kạn đã chấp thuận 6 vị trí đổ thải nhưng cũng không thể đáp ứng.
Đáng lo ngại là khi những vị trí đổ thải đã đầy, nhiều doanh nghiệp bất chấp quy định đổ đất trái phép ra ngay sát sông suối.
Lợi dụng tình hình này, nhiều người dân cũng san gạt đồi và đổ đất đá sai quy định.

Tỉnh 254 thuộc xã Ngọc Phái, huyện Chợ Đồn mới nâng cấp và đưa vào sử dụng. Dọc đường hàng loạt bãi đất đá đổ tràn lan khi thi công. Sau những trận mưa, đất đá sạt trượt vùi lấp lòng suối, vườn cây, ao cá của người dân. Khi họ đổ thải, chúng tôi phát hiện thì chúng tôi đã lên yêu cầu họ dừng ngay cái việc đổ thải và họ đã không thực hiện.
Thì chúng tôi đã có văn bản báo cáo Ủy ban nhân dân huyện để có cái biện pháp xử lý.
Suốt nhiều năm qua, tình trạng đổ đất đá tràn lan khi thi công đường giao thông ở tỉnh Bắc Kạn diễn ra khá phổ biến.
Một số nơi người dân đã phải hứng chịu hậu quả.
Do đó, tỉnh Bắc Kạn cần siết chặt công tác quản lý, xử lý trách nhiệm của những đơn vị đổ thải sai quy định, gây ảnh hưởng đến môi trường và đời sống người dân.